Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với báo Thanh Niên tổ chức lễ ra quân chương trình tiếp sức mùa thi năm 2019.
Trong suốt chương trình tiếp sức mùa thi năm 2019, hơn 20.000 lượt sinh viên tình nguyện thành phố Hồ Chí Minh tham gia hai đợt hỗ trợ thí sinh.
Chương trình thành lập đội hình sinh viên tình nguyện tại các bến xe để đón, tư vấn, hướng dẫn thí sinh và người nhà từ các địa phương về thành phố Hồ Chí Minh di chuyển đến các điểm trường thuận lợi, nhanh chóng.
Tại các trường, đội hình sinh viên tình nguyện hướng dẫn thí sinh nộp hồ sơ, bố trí chỗ ăn ở, nghỉ ngơi cho thí sinh có nhu cầu, phát tặng bản đồ thành phố, vật phẩm cần thiết cho sinh viên nhập học và người nhà.